Báo Nhân dân đã tổ chức hội nghị cán bộ, công chức, viên chức năm 2017. Dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị có đồng chí Thuận Hữu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Trong năm 2017, Báo Nhân dân đã đạt được nhiều thành tựu trong công tác xây dựng đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức.
Không có biểu hiện suy thoái về tư tưởng, đạo đức chính trị của người báo, không có tiêu cực trong công tác bổ nhiệm, luân chuyển, đào tạo cán bộ.
Báo Nhân dân đã đạt được nhiều giải báo chí quốc gia như hai giải A Búa Liềm Vàng về công tác xây dựng Đảng.
Trong đó có Truyền hình Nhân dân và nhiều giải báo chí khác do các bộ, ban ngành tổ chức.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Thuận Hữu đã trao huân chương lao động hạng ba của Chủ tịch nước.
Cho đồng chí Nguyễn Văn Bắc, trưởng ban xây dựng Đảng, báo Nhân dân, trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho các đồng chí Nguyễn Văn Bắc, Hà Huy Hồng, Hà Quốc Việt.
Tại hội nghị, lãnh đạo báo Nhân dân đã phát động phong trào thi đua năm 2018 với chủ đề.
Nỗ lực phấn đấu, nâng cao chất lượng ấn phẩm của báo Nhân dân và xây dựng cơ quan đoàn kết, vững mạnh.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Thuận Hữu đã ghi nhận và đánh giá cao những thành tích mà cán bộ, công chức, viên chức báo Nhân dân đã đạt được trong năm 2000.
Đồng chí nhấn mạnh, năm 2018, tập thể cán bộ, công chức, viên chức báo Nhân dân cần phấn đấu hơn nữa, ra sức thi đua thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra.